Bộ Giao thông Vận tải đề nghị xem xét phương án tăng vốn góp của nhà nước để hấp dẫn nhà đầu tư.
Kết nối với đường cao tốc Nội Bài Lào Cai đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt chủ trương đầu tư.
Theo hình thức hợp đồng BOT vào đầu tháng 12 năm 2019 và được Ủy ban Nhân dân tỉnh Tuyên Quang phê duyệt.
Báo cáo nghiên cứu khả thi theo hình thức hợp đồng bot vào cuối tháng 7 năm hai nghìn hai mươi.
Do đó, Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính xem xét cân đối khả năng.
Bố trí vốn ngân sách trung ương hỗ trợ trực tiếp cho ngân sách địa phương để đầu tư theo hình thức.
Đầu tư công phù hợp với quy định của pháp luật.